Theo hãng thông tấn TASS của Nga, chính phủ Nga ngày 7 tháng 3 đã phê duyệt danh sách các quốc gia và vùng lãnh thổ nước ngoài.
Có hành động không thân thiện chống lại Nga, các công ty và công dân của nước này.
Các quốc gia và vùng lãnh thổ được đề cập trong danh sách là những đối tượng đã áp đặt hoặc tham gia các lệnh trừng phạt chống Nga.
Sau khi Moscow bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Danh sách bao gồm nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có Mỹ, Canada.
Các quốc gia EU, Anh, Ukraine, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Singapore và Đài Loan, Trung Quốc.
Hầu hết các quốc gia trong danh sách không thân thiện với Nga đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Moscow.
Vì đã phát động chiến dịch quân sự Ukraine, đồng thời cũng bỏ phiếu ủng hộ nghị quyết của Liên Hợp Quốc kêu gọi Moscow rút quân.
Chính phủ Nga lưu ý rằng theo nghị định này, các công dân và công ty Nga, các khu vực và thành phố trực thuộc trung ương.
Có nghĩa vụ ngoại hối đối với các chủ nợ nước ngoài trong danh sách các quốc gia và vùng lãnh thổ không thân thiện.
Có thể thanh toán bằng đồng rúp.